Bà Marine Le Pen, ứng cử viên đảng cực hữu Mặt trận Quốc gia gọi tắt là RN, sẽ một lần nữa ra ứng cử cho khu vực bầu cử của mình ở Pas-de-Calais, miền Bắc của nước Pháp, trong cuộc bầu cử quốc hội dự kiến diễn ra vào tháng 6 tới.
Thông tin được người đứng đầu đảng RN xác nhận vào ngày 28 tháng 4.
Bà Le Pen được đánh giá là một đối thủ đáng gờm của Tổng thống đương nhiệm Emmanuel Macron trong cuộc đua vào Điện Élysée vừa qua.
Tuy nhiên, ông Macron đã giành chiến thắng trong vòng 2 của cuộc bầu cử tổng thống với trên 58% số phiếu ủng hộ, trong khi bà Le Pen giành được trên 41% số phiếu.
Sau khi kết quả được công bố, bà Le Pen gọi số phiếu ủng hộ mà bà đã giành được trong cuộc bầu cử là chiến thắng rực rỡ.
Qua đó dập tắt tin đồn bà sẽ lùi bước sau 3 lần tranh cử tổng thống thất bại liên tiếp.
Hiện đảng RN đang gấp rút chuẩn bị cho cuộc bầu cử quốc hội.
Một cuộc thăm dò gần đây cho thấy đảng RN có thể giành được 75.
đến một trăm linh năm ghế trong quốc hội gồm năm trăm bảy mươi bảy ghế